Ban chỉ huy các bộ ngành và các tỉnh, thành phố triển khai một số việc cấp bách sau đây. Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố bằng mọi biện pháp thông báo kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân, tổ chức hoạt động trên sông, ven sông, cơ sở nuôi trồng thủy sản, phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang, biết thông tin xả lũ khẩn cấp hồ thủy điện Hòa Bình để chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp.
Sẵn sàng triển khai các phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn cho hạ du, đặc biệt là hệ thống đê điều, vùng có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Tổ chức tuần tra canh gác, đặc biệt tại các vị trí sung yếu.
Chỉ đạo các cơ quan thông tin truyền thông tăng thời lượng và tần suất đưa tin trên các phương tiện, nhất là trên hệ thống phát thanh phường xã về việc xả lũ các hồ chứa, mưa lũ trên diện rộng.
Lực lượng dân quân tự vệ hướng dẫn kỹ năng phòng tránh lũ và hỗ trợ người dân, các cơ quan, tổ chức liên quan triển khai ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Công điện cũng yêu cầu các bộ ngành liên quan khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ, tổ chức trực ban nghiêm túc, kịp thời báo cáo về Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tin chúng tôi vừa nhận được vào lúc 19 h tối ngày hôm qua, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai làm nhiệm vụ tại khu vực gầm cầu Chui thuộc thôn Cố Hải, xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng.
Đã phát hiện một đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin. Đối tượng này cũng đã từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và bị tuyên phạt gần 3 năm tù giam.
Đối tượng bị bắt giữ là Dương Thị Cúc sinh năm 1963, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, khai nhận mua số heroin trên với mục đích bán kiếm lời.
Vào khoảng 18 h ngày mười tháng 10, Cúc cất giấu 10 bánh ma túy vào một túi sách màu đỏ, sau đó thuê xe ôm đi về thị trấn Phú Lu, huyện Bảo Thắng để tiêu thụ.
Tuy nhiên khi đi đến xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vừa qua, Công an Sơn La chỉ trong vòng một ngày đã bắt hai vụ, bắt được ba đối tượng vận chuyển trái phép hơn 13.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào ngày 9 tháng 10 tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mường La đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Vạng sinh năm 1971, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Khi đối tượng này đang vận chuyển 27 gói ni lông, bên trong có chứa 5.400 viên ma túy tổng hợp và một số tam vật liên quan khác.
Cùng ngày, công an huyện Mường La cũng đã bắt quả tang hai đối tượng Mùa A Hà sinh năm 1992 và Mùa A Vư sinh năm 1984 cùng trú tại bản Hủi Luông, xã Mường Lèo, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Mùa A Hà và Mùa A Vư đã thừa nhận về hành vi cất giấu 40 gói ni lông bên trong có chứa 8.000 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng 755,9 gram và đang trên đường vận chuyển số ma túy đi tiêu thụ tại thị trấn Ít Ong, huyện Mường La thì bị lực lượng công an bắt quả tang và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Vĩnh Phúc vào ngày hôm nay, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đang điều tra làm rõ sự việc.
Dương Văn Lộc, vận động viên Pakistan đội tuyển Vĩnh Phúc bị trúng đạn trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Trước đó vào khoảng 10 h 55 phút ngày 26 tháng 9, anh Lộc và người bạn tên là Thiện trên đường về đội tuyển để ăn trưa.
Khi đi qua ngã tư giao cắt chợ tổng thuộc phường Liên Bảo được khoảng 500 mét thì anh Lộc bị trúng đạn ở đùi.
Vết thương khiến cho anh Lộc mất nhiều máu và được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Lạc Việt Vĩnh Phúc rồi được chuyển xuống Bệnh viện Việt Đức.
Tuy nhiên, các bác sĩ vẫn chưa thể mổ để gắp đầu đạn vì vị trí đầu đạn nằm sâu gần xương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Vĩnh Yên đã khẩn trương xác minh sự việc, lấy lời khai nhân chứng.
Theo đó, anh Lộc và anh Thiện đều không có mâu thuẫn với ai trên địa bàn.
Vì vậy nhiều khả năng trường hợp của anh Lộc là do đạn lạc.
Được biết xung quanh khu vực anh Lộc bị bắn có một vài trường bắn.
Tại Lâm Đồng vừa xảy ra một vụ hỗn chiến do xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ.
Giữa hai nhóm thanh thiếu niên, hậu quả là một học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Đống Đa, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bị đâm dẫn đến tử vong.
Sáng ngày 10 tháng 10, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra tại hẻm Hoàng Văn Thụ, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Đối tượng gây án mạng và những đối tượng liên quan của hai nhóm thanh thiếu niên đã được dẫn giải đến hiện trường.
Theo điều tra ban đầu, vì mâu thuẫn nhỏ từ nẹt pô xe máy, nhìn đều, khoảng 22 h ngày 9 tháng 10.
Nguyễn Tấn Hoài Bảo, 15 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt, cùng 9 thanh thiếu niên cùng trú tại phường 4 và phường 7 thành phố Đà Lạt.
Mang theo hung khí đến quán Internet Mini ở số A25 Hoàng Văn Thụ, phường 4, tìm nhóm của Lê Hoàng Hải, 16 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt để giải quyết mâu thuẫn.
Nguyễn Thế Hoàng Kha, chú tại phường 4, thuộc nhóm của Hải, được xác định là kẻ cầm đầu và có những lời nói gây hấn.
Có quắt tụi em lên thì tụi em bắt đầu đi lên.
Rồi khi mà lên á là Kha nói trước, là Kha kêu là giờ tụi mày muốn quánh nhau hả?
Kha mới rút trong người ra là một cây dao Thái Lan.
Sau đó là kêu là mày thích thì ra đánh một một với tao.
Trong người em là có một cây ba khúc, còn lại bạn bè em thì không có.
Nên bạn bè em có lụm, thấy Kha rút vũ khí như vậy thì bạn em có lụm được một cái cây gỗ.
Do nhóm của Hải có chuẩn bị hung khí là dao nên nhóm của Bảo bỏ chạy.
Hai nhóm thanh thiếu niên đuổi nhau đến một hẻm nhỏ bên cạnh quán karaoke Maika.
Thấy Trần Anh Quân, 14 tuổi, học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Đống Đa, thành phố Đà Lạt.
Cùng nhóm với Bảo đang núp dưới góc sân một nhà dân.
Lê Hoàng Hải đã dùng dao đâm Quân hai nhát vào bụng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng Quân đã tử vong.
Sau khi gây án, nhóm của Hải cho hung khí vào túi sách mang về nhà Hải cất giấu.
Ngày 9 tháng 10 thì trước lúc cỡ 9 giờ kém thì em có nghe Kiệt và Nhật kể lại.
Có gặp đồng bọn của Huy và Huy ở trong xóm là đang truy tìm một em.
Con dao đó là em lấy nhà em lên, con dao nó dài 30 cm.
Em dành em mang theo để em tự thân.
em mang lúc ngày chín tháng mười
Tháng 10. Tại vì em biết bọn nó tìm em.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tổ chức điều tra truy xét.
Đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được Hải cùng đồng bọn, thu giữ hung khí.
Trong đêm, nhóm của Nguyễn Tấn Hoài Bảo cũng được triệu tập lên cơ quan công an để làm rõ.
Sau khi củng cố hồ sơ ban đầu, vụ án và các đối tượng đã được bàn giao.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng thụ lý điều tra.
Hiện đối tượng Lê Hoàng Hải đã bị bắt khẩn cấp về hành vi giết người.
Các đối tượng Bảo và Nguyễn Thế Hoàng Kha, trú tại phường 4.
Đối tượng thuộc nhóm của Hải đang bị tạm giữ.
Các đối tượng còn lại được cho gia đình bảo lãnh để điều tra.
Thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội Facebook xuất hiện nhóm đối tượng người nước ngoài.
Đã tìm cách làm quen và kết bạn với những người phụ nữ Việt Nam.
Sau khi tạo được lòng tin của các phụ nữ này, chúng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua gửi tiền vào tài khoản ngân hàng cho chúng.
Và mới đây nhất, Công an thành phố Hải Phòng đã bắt đối tượng là người ngoại quốc.
Chuyên thực hiện hành vi lừa đảo qua mạng xã hội.
Ngày 1 tháng 8, Phòng An ninh Tài chính Tiền tệ Đầu tư Công an thành phố Hải Phòng.
Đã nhận đơn trình báo của một phụ nữ trên địa bàn về việc bị một người nước ngoài lừa 260 triệu đồng.
Nạn nhân cho biết thông qua Facebook đã quen biết một người đàn ông ngoại quốc.
Sau đó đối tượng đưa ra lý do có một khoản tiền vàng gửi về Việt Nam nhờ nạn nhân.
Giữ hộ và yêu cầu người này chuyển tiền vào một tài khoản của người thứ ba.
Để thực hiện thanh toán phí dịch vụ chuyển tiền.
Với thủ đoạn này, người phụ nữ ở một số tỉnh phía Nam đã bị các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định và bắt giữ đối tượng thực hiện các vụ lừa đảo trên.
Là Jane đang cư trú bất hợp pháp với một người phụ nữ Việt Nam tại quận 7 tp hcm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 60 triệu đồng.
Usd, 7 điện thoại di động, thẻ ngân hàng là 431,7 gram ma túy.
Và tại cơ quan công an, đối tượng tên là Jane, quốc tịch Nigeria, nhập cảnh trái phép.
Bằng đường bộ từ Campuchia vào Việt Nam.
Thưa quý vị, chuyên án 917 XD của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp cùng Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Nghệ An đã khám phá thành công thủ đoạn.
Của cửa hàng xăng dầu thuộc hai huyện Diễn Châu và Quỳnh Lưu bán xăng kém chất lượng.
Sau quá trình điều tra và theo dõi, vào sáng ngày 10 tháng 10, ban chuyên án đã bắt quả tang.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Ngũ ở xóm Ngọc Tân, xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Đang đổ chất dung môi vào bồn xăng tại điểm kinh doanh xăng dầu cho khách hàng.
Kiểm tra trong cơ sở của công ty trách nhiệm hiếu hạn Thanh Ngũ phát hiện hai lọ bột tạo màu.
Hai bể chứa xăng, bể chứa thứ nhất chứa 3 lít xăng RON 92, bể thứ hai chứa 7 lít xăng RON 92.
Bà Vũ Thị Thanh, chủ doanh nghiệp thừa nhận bể chứa 7.000 lít xăng RON 92 đã được pha theo.
Tỷ lệ 50% xăng RON 92 cộng 50% chất dung môi và bột tạo màu.
Tiếp tục tiến hành kiểm tra tại doanh nghiệp tư nhân Kiên Lục, phát hiện trong hai bể chứa có khoảng.
Hơn 10 lít xăng RON 92 kém chất lượng, thu một lọ bột tạo màu xăng.
Qua đấu tranh, Trần Văn Tuấn, con trai của ông Trần Văn Kiên, chủ doanh nghiệp thừa nhận.
Doanh nghiệp đã mua chất dung môi từ thành phố Cần Thơ bán cho các cửa hàng xăng dầu.
Số dung môi còn lại pha với xăng RON 92 để bán lẻ với tỷ lệ 80% xăng RON 92 cộng 20% chất dung môi và bột tạo màu.
Qua xác minh, số xăng kém chất lượng đã được hai công ty Kiên Lục và Thanh Ngũ đã bán ra cho 8 đại lý.
Trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu và thị xã Thái Hòa.
Ban chuyên án đã tạm giữ xe ô tô kéo rơ móc mang biển kiểm soát 37C.
Đựng 40 lít dung môi, khoảng 20 lít xăng đã pha trộn, ba lọ bột tạo màu.
Các tài liệu chứng từ hóa đơn có liên quan, niêm phong cửa hàng hai doanh nghiệp trên.
Thu mẫu xăng, mẫu chất dung môi để trưng cầu giám định.
Và tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng đã phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Đối tượng Phàng A Chứ sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại bản Phi Lĩnh 3.
Xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Cao khoảng 1m58, da trắng, khuôn mặt tròn, lông mày rậm, sống mũi thẳng.
Và có sẹo thẳng 3 cm cách 2 cm trên sau mép phải.
Đối tượng Thào A Chênh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Pàng Dề B.
Xã Xá Nhè, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên, cao khoảng 1m58, da trắng, khuôn mặt dài.
Lông mày rậm, sống mũi thẳng.
Và đối tượng Tần A Trản sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại bản Tả Sử Trồ.
Xã Phang Su Linh, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu, cao khoảng 1m63, da trắng.
Khuôn mặt tròn, lông mày rậm, sống mũi thẳng và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay áp thấp nhiệt đới đã di chuyển sang phía Tây và suy yếu.
Không còn ảnh hưởng nhiều đến thời tiết các tỉnh Bắc Bộ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ và ngày mai, đêm và sáng trời nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác ở phần đông nam khu vực, sau có mưa vài nơi.
Sao đến ngày 13 và ngày 14 thì có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Với nền nhiệt độ là 21 ba mươi hai độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai.
Khi đời gió đông nam hoạt động mạnh, mưa rào và rông sẽ lập lại trên khu vực.
Trong đó tại phía khu vực Nam Đồng Bằng, một số nơi vẫn đạt đến mức mưa vừa mưa to.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn xảy ra cục bộ vài nơi với lượng không nhiều.
Đến trưa chiều thì trời giảm mây, đôi lúc hưởng nắng, nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày sắp tới.
Do giải hội tụ nhiệt đới mặc dù đã suy yếu đi nhưng vẫn có trục đi qua các khu vực.
Tác động gây mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Còn vào ban ngày, nắng xảy ra gián đoạn và nền nhiệt độ trong ngày không cao.
Chỉ giao động từ 28 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, trời phổ biến nắng giáo, ít mưa, mưa rào chỉ xảy ra cục bộ vài nơi.
Vào lúc chiều tối, nhiệt độ sẽ đạt ở mức là 31 ba mươi ba độ.
Dự báo xa hơn đến khoảng 15, các tỉnh miền Trung sẽ bước vào đợt mưa lớn diện rộng.
Mới nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày 13 và ngày 14, mưa rào và rông vẫn tiếp tục xảy ra và tăng hơn cả về diện và lượng.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng gió giật mạnh với nền nhiệt độ là 20 ba mươi một độ.
Tại Nam Bộ trong những ngày sắp tới, thời tiết chủ đạo vẫn là nắng giáo vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa và chiều phổ biến vào khoảng từ 30 đến 33 độ.
Và lúc chiều tối, những đám mây đối lưu gây mưa rào và dông, mưa có xu hướng tăng hơn.
Trong ngày 13 và ngày 14, người dân cũng cần đề phòng với các hiện tượng lốc xoáy, sấm sét và gió giật mạnh. Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.